Nhiều nông dân ở vùng cao tỉnh Yên Bái đã thay đổi phương thức sản xuất theo chuỗi giá trị.
Bao tiêu sản phẩm theo quy trình bước đầu đã mang lại hiệu quả về kinh tế.
Đời sống của người dân thì từng bước được cải thiện, góp phần quan trọng trong công cuộc xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Đặc biệt là tại những nơi có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Đến nay, Văn Yên là vựa quế lớn nhất tỉnh Yên Bái cũng như của cả nước, với diện tích gần 50.000 ha.
Giá trị kinh tế cây quế đem lại hơn 450 tỷ đồng mỗi năm.
Nhờ trồng quế mà đời sống người dân Văn Yên ngày càng được nâng cao.
Trung bình mỗi năm người dân toàn huyện Văn Yên thu nhập 4 triệu đồng một người một năm từ cây quế.
Gia đình chị Bàn Thị Nhất, thôn Khe Dứa, xã Viễn Sơn, huyện Văn Yên có gần 10 năm kinh nghiệm trồng quế.
Sau khi cây quế Văn Liên được công nhận chỉ dẫn địa lý. Đấy, phát cành xong xuống bắt cỏ.
Gia đình chị tham gia vào chuỗi giá trị, ký hợp đồng bao tiêu với nhà máy chế biến tinh dầu quế trên địa bàn.
Trồng quế theo phương pháp hữu cơ, sản phẩm được quản lý truy xuất nguồn gốc nên chất lượng được bảo đảm.
Được hỗ trợ ban đầu về giống và kỹ thuật, gia đình tôi chuyển sang trồng quế hữu cơ trong 3 năm đầu tiên.
Cây phát triển tốt, nhanh, cho thu hoạch, được huyện và nhà máy hỗ trợ bao tiêu sản phẩm.
Thu mua tận nhà nên đầu ra được ổn định.
Từ bán quế mà gia đình tôi đã xây được nhà, kinh tế cũng dần đi lên.
Chúng tôi đã xúc tiến cái.
Công tác về chuyển giao khoa học kỹ thuật, khuyến nông, khuyến nâm đến bà con nhân dân.
Để thực hiện quy trình trồng, chăm sóc, bảo vệ, thu hoạch và quản lý cái chất lượng giống quế.
Đảm bảo phục vụ cho thị trường.
Và trong thời gian tới đây, chúng tôi sẽ tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện xây dựng cái dự án.
Để đưa cái sản phẩm quế Văn Yên vào cái chuỗi giá trị gắn với tiêu thụ sản phẩm.
Theo cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.